Ngay cả với những người đã tiêm đầy đủ vaccine vẫn có nguy cơ nhiễm COVID-19.
Để chung sống với dịch bệnh an toàn, bền vững.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức của bản thân về phòng dịch, không lơ là, chủ quan.
Thực hiện nghiêm các quy định khuyến cáo về y tế.
Chú ý đảm bảo an toàn phòng dịch với các đối tượng chưa được bảo vệ bởi vaccine như trẻ em.